Đỗ xe thì các tuyến đường đã trật tự và thông thoáng, số thu phí cũng tăng lên. Vì vậy, theo Sở Giao thông Vận tải thành phố đề xuất giao chức năng tham gia quản lý đỗ xe và thu phí sử dụng tạm thời lòng đường cho công ty Thanh niên Xung phong. Tuy nhiên, công ty này chịu trách nhiệm quản lý số thu chi theo quy định, định kỳ báo cáo Sở Giao thông Vận tải để xử lý. Kính thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, kỳ thi vào lớp 10 năm 2021 sẽ giữ ổn định từ hình thức thi cho đến định hướng đề thi, cấu trúc và nội dung như các năm trước và sẽ được tổ chức vào tháng 6 năm 2021. Để xét tuyển vào lớp 10 công lập, thí sinh phải làm bài thi ba môn ngữ văn, toán, ngoại ngữ.
Để thi vào lớp 10 chuyên thì đăng ký thêm môn chuyên.
Về đề thi, môn ngữ văn cấu trúc đề gồm 3 phần, đọc hiểu 3 điểm.
Nghị luận xã hội 3 điểm và 4 điểm còn lại dành cho phần nghị luận văn học.
Trong đó phần đọc hiểu các văn bản được đề cập có thể là văn bản thông tin.
Văn bản nghị luận xã hội, văn bản nghị luận, văn bản khoa học.
Phần nghị luận xã hội yêu cầu viết một bài văn ngắn có sự phối hợp.
Giữa các thao tác lập luận vào bài làm, rút ra bài học nhận thức và hành động cho bản thân.
Phần nghị luận văn học, thí sinh sẽ có hai lựa chọn, hai đề thi.
Đây cũng là câu hỏi nhằm phân loại trình độ của thí sinh.
Ở môn toán, đề thi bao gồm các dạng toán cơ bản thuần túy về đồ thị, hàm số, phương trình.
Các dạng toán thực tế, toán hình học.
Trong đề thi, các yêu cầu về kiến thức cơ bản sẽ chiếm 5,5 điểm trên thang điểm 10.
Phần còn lại là các bài toán thực tế.
Ở môn ngoại ngữ, đề thi cũng sẽ tăng cường theo hướng ứng dụng ngoại ngữ.
Trong các tình huống thực tế đời sống, tăng cường từ vựng ngữ nghĩa của câu.
Trong đó phần ngữ pháp chiếm khoảng từ 30 đến 40% đề thi. Kính thưa quý vị.
Nhằm phát huy vai trò trách nhiệm của nhà trường trong công tác phòng chống giảm tai nạn đuối nước cho học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa văn bản gửi đến các đơn vị trường học có hồ bơi thực hiện các công tác.
Tổ chức rà soát, cử nhân viên chuyên môn, giáo viên thể dục tham gia tập huấn đối với môn bơi lặn.
Theo đó, thực hiện các quy định về cơ sở vật chất, trang thiết bị đang sử dụng trong tổ chức hoạt động bơi.
Đặc biệt quan tâm đảm bảo đầy đủ vật dụng cứu hộ và có nhân viên cứu hộ thường trực khi có người tham gia tập luyện và thi đấu.
Về dụng cụ cứu hộ, sào cứu hộ được đặt trên thành bể các vị trí thuận lợi dễ quan sát và sử dụng.
Có độ dài 2,5 mét, sơn màu đỏ trắng.
Mỗi bể bơi phải có ít nhất 6 sào, phao cứu sinh được đặt trên thành bể ở vị trí thuận lợi khi sử dụng.
Mỗi bể bơi phải có ít nhất 6 phao, ghế cứu hộ được đặt trên thành bể ở vị trí thuận lợi dễ quan sát cho nhân viên cứu hộ.
Có chiều cao ít nhất 1,5 mét so với mặt bể.
Về nhân viên cứu hộ, phải đảm bảo có nhân viên cứu hộ thường trực khi có người tham gia tập luyện và thi đấu.
Số lượng nhân viên cứu hộ phải đảm bảo ít nhất 200 m hai mặt nước bể bơi là một nhân viên.
Trường hợp có đông người tham gia tập luyện phải đảm bảo ít nhất là 50 người bơi có một nhân viên trong cùng một thời điểm.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vấn đề y tế sức khỏe thì mới đây, một cô gái đã bị nhiễm trùng đau nhức.
Và gây thủng mũi, hoại tử mông, buộc phải chuyển xuống tp hcm.
Để điều trị sau khi bỏ ra 25 triệu đồng để nâng mũi tại một spa nhỏ ở Đà Lạt, Lâm Đồng.
Và sự việc này thì thêm một lần nữa gióng lên một cái hồi chuông cảnh báo về nạn thẩm mỹ chui.
Và khiến khách hàng bị tiền mất tật mang.
Qua một người quen, cô gái 24 tuổi thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đến một spa nhỏ ở địa phương để nâng mũi.
Với quảng cáo là phương pháp tối tân nhất, có giá 25 triệu đồng.
Sau 4 ngày, mũi của bệnh nhân bị nhiễm trùng, ủ dịch sưng tấy.
Khi quay lại tái khám, nhân viên spa đã không rút.
Sống mũi mà bơm dịch lạ rồi cho bệnh nhân ra về.
7 ngày sau, tình trạng mũi còn tồi tệ hơn khi chảy dịch đen hôi.
Lần thứ hai quay lại, cô gái được tiêm kháng sinh vào mông.
Tuy nhiên cũng không có chuyển biến mà còn khiến Mông bị hoại tử nặng, đứng ngồi không yên.
Chị mới kêu là bây giờ ra chị đi, chị chích mủ ra, chị hút mủ ra.
Xong chị lấy cái kim to như cái kim bò vậy đó, chị đâm vô xong chị hút ra, chị nặn mủ ra.
Cái chồng con mới kêu là thôi bây giờ cảm thấy không ổn.
Không ổn rồi, thôi bây giờ em thôi để em khỏi làm.
Đó nữa nên kiểu như con nghĩ là thôi làm ở đây rồi thì mình cứ theo.
Rồi cái chị mới tháo cái Megaderm này ra, đó kiểu như cái Megaderm lúc mà tháo ra.
Nó teo hết lại, nó đen thùi lùi luôn mà cái đầu mũi nó tím rịm luôn.
Quá sợ hãi và đau đớn sau 3 lần sửa tới sửa lui tại spa rõm.
Bệnh nhân đã phải xuống thành phố Hồ Chí Minh để chữa trị.
Sau khi tiếp nhận ca bệnh, phải mất 4 giờ đồng hồ các bác sĩ mới có thể rút sụn nhân tạo.
Cắt lọc và loại bỏ mô hoại tử, nhiều mảnh sụn tai nhét khắp nơi trong mũi được tìm thấy.
Đồng thời ekip cũng tiến hành giải phẫu ổ áp xe ở mông để giúp bệnh nhân không còn đau đớn.
Bạn đã mổ được trong vòng 2 tháng và trong 2 tháng nó mổ hai lần, lần nào cũng nhiễm trùng hết.
Và tới một cái cơ sở đó không phải là cơ sở thẩm mỹ, cũng không phải bác sĩ thẩm mỹ.
Là một spa làm tóc, làm nail gì đó, rồi người ta dụ để mổ mũi.
Nó sưng mà chảy mủ rất nhiều lần, mà mỗi lần chảy mủ tới người ta lại chích, bắt đầu cho là tư vấn là chích thuốc.
Mà chích thuốc xong á, mà cũng không phải bác sĩ, cũng phải điều dưỡng.
Rồi chích thuốc, chích vô mông người ta cái kháng sinh.
Rồi chích đó được mấy ngày sau bắt đầu áp xe, tức là một cái cục mủ to ở mông nữa, sưng tiếp nữa.
Rồi bên đó lại dùng cái gì đó rạch tháo mũ đó.
Cũng may là vấn đề là chưa xảy ra về biến chứng mà ảnh hưởng đến tính mạng.
Thời gian qua đã có rất nhiều trường hợp tiền mất tật mang.
Khi đến làm đẹp ở các cơ sở thẩm mỹ không uy tín, không được cấp phép hành nghề.
Thậm chí có một số trường hợp dẫn đến tử vong.
Do đó người dân khi có nhu cầu làm đẹp thẩm mỹ hãy thật tỉnh táo.
Bên cạnh việc tìm hiểu tay nghề của các bác sĩ.
Thì cũng nên quan tâm đến cơ sở vật chất của cơ sở.
Bởi lẽ cũng là yếu tố quyết định kết quả thẩm mỹ để tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 23 tháng 11, Đảng bộ chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 80 năm ngày Nam Kỳ khởi nghĩa.
Đến tham dự có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Ông Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Ông Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phụ trách theo dõi Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh cùng nhiều lãnh đạo khác.
Ôn lại truyền thống hào hùng của ngày Nam Kỳ khởi nghĩa.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên nhận định.
Khởi nghĩa Nam Kỳ đã để lại nhiều kinh nghiệm.
góp phần cho cuộc tổng khởi nghĩa tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm và đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Cuộc khởi nghĩa tuy chưa thành công nhưng đã báo hiệu bước ngoặt mới.
Của cách mạng Việt Nam, của nhân dân ta, vùng lên đấu tranh giành độc lập tự do cho dân tộc.
Lần đầu tiên lá cờ đỏ xuất hiện ở nhiều cuộc biểu tình và ở những nơi chính quyền được thành lập.
Trong 45 năm qua, thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Là trung tâm kinh tế văn hóa xã hội, trung tâm tài chính đầu tàu của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Chất lượng cuộc sống người dân được nâng cao.
Trong thời gian tới, tp hcm sẽ tập trung triển khai thực hiện các nhiệm vụ mục tiêu.
Mà Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11 đã đề ra, lấy sự hài lòng của người dân là thước đo.
Thành phố cũng sẽ tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết 54 của Quốc hội.
Nghiên cứu đề xuất các chính sách đặc thù, đẩy mạnh công nghệ thông tin.
Xây dựng chính quyền số, thực hiện chuyển đổi số, phát triển kinh tế số, xã hội số.
Để làm được những điều đó, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên đề nghị.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố phát huy tinh thần của Nam Kỳ khởi nghĩa.
Xứng đáng là đầu tàu của cả nước, xứng đáng là thành phố mang tên Bác.